Mở đầu với các tin tức an ninh trật tự mới cập nhật.
Với tội danh hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Hai bị cáo là Trần Anh Kim, sinh năm 1949, trú tại thành phố Thái Bình.
Và Lê Thanh Tùng sinh năm 1968, trú tại xã Phủ Lỗ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vừa bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đưa ra xét xử phúc thẩm vào sáng qua.
Tại Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, tháng 1 năm 2015.
Trần Anh Kim ra tù về địa phương thi hành án quản chế.
Trong thời gian này, Trần Anh Kim đã câu kết móc nối với một số đối tượng phản động.
Cơ hội chính trị trong và ngoài nước, trong đó có đối tượng Lê Thanh Tùng.
Để thành lập tổ chức phản động với danh xưng lực lượng quốc dân dựng cờ dân chủ.
Do Trần Anh Kim là chủ tịch, Lê Thanh Tùng là người phát ngôn.
Mục đích của các đối tượng là đấu tranh kêu gọi xóa bỏ Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam hình thành đa nguyên đa đảng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hai bị cáo đã mời 4 luật sư bảo vệ quyền lợi cho mình.
Quá trình xét xử diễn ra công khai theo đúng trình tự quy định của pháp luật.
Xét thấy hành vi phạm tội của hai bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử đã giữ nguyên quyết định của bản án sơ thẩm ngày 16 tháng 12 năm 2000.
Trong đó Trần Anh Kim bị kết án 13 năm tù giam, 5 năm quản chế.
Và Lê Thanh Tùng bị nhận bản án 12 năm tù giam và 4 năm quản chế.
Còn liên quan tới phiên tòa xét xử sơ thẩm 4 bị cáo cùng trú tại xã Hòa Sơn.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, gồm Nguyễn Hồng Viên 17 tuổi, Nguyễn Hồng Duy 22 tuổi.
Nguyễn Đức An, 20 tuổi, truy tố về hành vi giết người và riêng bị cáo Nguyễn Quốc Anh, 20 tuổi.
Bị truy tố về cả hai hành vi giết người và che giấu tội phạm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt các bị cáo về những hành vi phạm pháp.
Vi phạm pháp luật của mình.
Trong tháng 6 và tháng 7 năm 2015, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong đời sống hàng ngày mà ba bị cáo là Viên, Duy và An.
Đã không kiềm chế bản thân, cùng nhau dùng hung khí là kiếm tự tạo để chém vào anh Phạm Ngọc Hoàng.
Anh Nguyễn Xuân Việt và anh Lê Tấn Lạc cùng với anh Nguyễn Hưng bị thương tích từ 2 đến 3.
Mặc dù các nạn nhân đã bỏ chạy nhưng các bị cáo vẫn đuổi theo chém nhiều nhát cho đến khi.
Không đuổi được nữa. Riêng bị cáo Quốc Anh biết rõ các sự việc xảy ra nhưng lại bao che.
Giúp trốn tránh cơ quan công an.
Căn cứ vào lời khai và thái độ của các bị cáo cùng với những yêu cầu của các bị hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hồng Viên 4 năm tù.
Nguyễn Hồng Duy và Nguyễn Đức An 6 năm tù cùng về tội giết người.
Bị cáo Nguyễn Quốc Anh 8 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm.
Lực lượng chức năng thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ.
Vụ xe gắn phù hiệu thương binh vận chuyển 160 kg pháo nổ và phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Long An.
Đã triệt xóa điểm tập kết thuốc lá ngoại, thu giữ 13.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Là thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển 160 kg pháo nổ.
Trên một xe ba bánh gắn phù hiệu thương binh vào rạng sáng ngày 26 tháng 5.
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Phai Trần, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Qua kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện 8 chiếc chăn len cuốn 8 thùng bìa cát tông.
Bên trong có 160 kg pháo nổ dạng quả lựu đạn.
Ngoài ra còn có nhiều bao tải và hộp bìa cắt tông, bên trong có các loại hàng hóa.
Như quần áo, máy xay sinh tố, kính mắt không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe là Ngô Văn Thạo, quê ở tỉnh Thái Bình, hiện tạm trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Bước đầu khai nhận đã vận chuyển thuê số hàng hóa trên cho bố vợ là thương binh 1 trên 4 để lấy tiền công.
Tại tỉnh Long An, vào lúc 2 giờ ngày 26 tháng 5, tổ chống buôn lậu phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Long An.
Đã triệt xóa điểm tập kết thuốc lá ngoại nhập lậu tại bờ kênh Chân Tóc thuộc ấp 3 xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ.
Cách biên giới Campuchia khoảng 2 km. Cơ quan chức năng thu giữ tang vật gồm 13.200 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hai xuồng máy làm phương tiện vận chuyển.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 67/2017 NDCP quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực dầu khí, kinh doanh xăng dầu và khí, thay thế cho Nghị định 97/2013 NDCP ngày 27 tháng 8 năm 2013.
Theo đó, phạt tiền từ 60 tới 100 triệu đồng đối với hành vi thực hiện cách pha trộn hoặc đưa các chất khác vào xăng dầu để trục lợi.
Mức phạt từ 40 đến 60 triệu đồng cũng áp dụng đối với hành vi kinh doanh xăng dầu khi không có giấy chứng nhận.
Cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu hoặc giấy chứng nhận đã hết thời hạn hiệu lực.
Hoặc giấy chứng nhận đã bị tước, bị thu hồi, cho thuê, cho mượn hoặc thuê mượn giấy chứng nhận.
Đối với hành vi kinh doanh xăng dầu khi không có giấy xác nhận đủ điều kiện làm đại lý bán lẻ xăng dầu.
Trong trường hợp có từ hai cửa hàng bán lẻ xăng dầu trở lên hoặc giấy xác nhận đã hết thời hạn hiệu lực.
Hoặc giấy xác nhận đã bị tước, bị thu hồi thì bị phạt từ 60 đến 80 triệu đồng.
Mức phạt từ 80 đến 120 triệu đồng áp dụng đối với hành vi kinh doanh xăng dầu khi không có giấy xác nhận đủ điều kiện.
Tổng đại lý kinh doanh xăng dầu hoặc giấy xác nhận đã hết thời hạn hiệu lực hoặc giấy xác nhận đã bị tước, bị thu hồi, cho thuê, cho mượn.
Hoặc thuê mượn giấy xác nhận hoặc sử dụng giấy xác nhận bị tẩy xóa, sửa chữa hoặc giả mạo.
Thưa quý vị, hồ tiêu là một trong những loại cây trồng chủ lực của vùng Tây Nguyên với hơn 5.000 hecta.
Chiếm khoảng 56,7% diện tích hồ tiêu của cả nước.
Tuy nhiên thì vài tháng qua, giá hồ tiêu rớt giá thê thảm.
Có thời điểm chạm đáy trong vòng 7 năm khiến cho người trồng tiêu gặp rất nhiều khó khăn.
Trước thực trạng này, các chuyên gia khuyến cáo nông dân không nên mở rộng diện tích hồ tiêu, đặc biệt là những vùng không thuận lợi.
Các chuyên gia nông nghiệp cho rằng nông dân hết sức cân nhắc đầu tư vào cây hồ tiêu vì loại cây này phụ thuộc vào điều kiện tự nhiên.
Đặc biệt hai vùng sản xuất lớn là Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, vùng trong dự báo có ảnh hưởng của khô hạn và mưa dữ dội.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần tạm ngưng trồng mới hồ tiêu để tập trung chăm sóc diện tích hồ tiêu hiện có theo hướng sinh học và hữu cơ.
Cụ thể là tăng cường phân hữu cơ để hạt tiêu sạch, không bị dư lượng, đạt uy tín.
Tổ chức lại sản xuất theo hướng liên kết và quản lý chặt chẽ vật tư đầu vào, phân, thuốc để không sử dụng tràn lan.
Đến thời điểm này tại Phú Yên, tôm hùm vẫn tiếp tục chết hàng loạt ở vùng nuôi Vịnh Xuân Đài.
Thị xã Sông.
Cầu, vùng nuôi tôm hùm lớn nhất nước.
Cũng cần phải nói ngay rằng tôm hùm đứng đầu trong các mặt hàng thủy sản về giá trị kinh tế của tỉnh Phú Yên.
Tôm hùm chết hàng loạt, nhiều người nuôi tôm hùm chỉ trong vòng một đêm đã trắng tay.
Thiệt hại theo thống kê ban đầu lên tới hàng chục tỷ đồng.
Thêm một người dân từ bè tôm vào bờ, thêm nỗi xót xa.
Những gì diễn ra cho thấy mức độ thiệt hại của người dân là không hề nhỏ.
Hiện tượng tôm hùm chết xảy ra.
Từ đêm ngày 24 tháng 5, sau cơn mưa lớn đột ngột giữa mùa nắng vào chiều tối hôm trước.
Tôm chết và sốc nước mưa vùng nuôi.
Phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu xảy ra tình trạng tôm chết nghiêm trọng nhất trong gần chục năm qua.
Chỉ tính riêng trong khu phố Phước Lý, thống kê chưa đầy đủ.
Hơn 3.000 lồng nuôi của 420 hộ dân có tôm hùm nuôi bị chết.
Nhiều hộ nuôi cho biết, mỗi lồng nuôi từ 60 đến 80 con.
Nhiều lồng chỉ còn từ 2 đến 3 con tôm còn sống.
Mức thiệt hại ban đầu ước tính hàng chục tỷ đồng.
Gia đình bà Quảng là một trong những hộ nuôi thiệt hại nặng nhất.
Đến trưa ngày 25 tháng 5, hơn 1.000 con tôm gần đến kỳ thu hoạch đã bị chết.
Ra đó là đây nó hết rồi, người nào cũng hết, không có người nào còn hết á.
Thành nói là chung là ở bì của cô hỏi là gần bên là chết sạch, chết sĩ không còn người nào.
Chết làm sao mà mình không có biết được mà.
Tiền dây nhà nước không? Nói tao xỉu chết tao nói nó muốn khóc không à.
Không có cách nào cứu được hết á, có nước trôi cứu à.
Giờ dân đây cũng sắp xỉu, nhà tôi cũng máu đi ông nó chết hết rồi.
Giờ tôi không biết cái đường nào hết.
Mức đầu tư nuôi tôm hùm không hề nhỏ.
Tính đến thời điểm nuôi hiện nay là đã từ 6 đến 10 tháng.
Chi phí nuôi mỗi con lên đến gần 1 triệu đồng.
Xót xa nhất là nhiều hộ nuôi tôm đã đến kỳ thu hoạch.
Trọng lượng một con tôm đạt mức hơn 1,2 kg.
Giá thị trường hiện tại là từ 800.000 đến 1,2 triệu đồng một kg.
Tuy nhiên, tình trạng tôm hùm chết khiến cho nhiều hộ gia đình thiệt hại cả tỷ đồng.
Mời qua đây là nó nói tôm lột còn ngon, mừng ai cũng mừng hết.
Mà bây giờ rốt cuộc lại là không có cái gì hết, tội đâu, tay trắng đâu á.
Những ngày gần đây có hiện tượng nắng nóng.
Mật độ nuôi của bà con tương đối dày.
Rồi cộng với đêm và hôm là có một cái cây dông rất là lớn.
Cái mưa giông rất là lớn.
Nước của đầm nuôi bị phân tầng về nước, phân tầng về độ mặn, phân tầng về nhiệt độ, phân tầng về oxy.
Cộng ba cái hiện tượng đó, sáng nay lại bật nắng gắt trở lại nữa.
Có dấu hiệu hiện tượng nước nở hoa.
Tảo phát triển quá mạnh.
Lo ngại hơn, tình trạng tôm hùm chết do sốc nước mưa vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Các lồng nuôi càng gần mặt đáy, mức độ tôm chết càng cao.
Sáng ngày 25 tháng 5.
Nhiều bà con đang tìm cách đưa lồng lên cao.
Nhưng đó chỉ là giải pháp tình thế.
Trong buổi sáng hôm nay tôm chết là có dấu hiệu bị mất oxy.
Đã thiếu oxy thì tôm chết rất nhanh.
Trước tình hình đấy thì cũng đang vận động bà con là ganh lòng tăng lên.
Tại vì oxy nó tỷ lệ với lại độ sâu.
Đấy, cho nên càng xuống càng sâu thì oxy càng thấp.
Đến lúc này, các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp kỹ thuật nào.
Mang tính khả thi để không chế hiện tượng tôm chết.
Điều đáng nói, mưa bất ngờ dẫn đến tôm hùm chết.
Người dân đã không kịp trở tay.
Giá mỗi ký tôm bị chết lúc này, may lắm cũng chỉ bán được từ 300 đến 400 nghìn đồng.
Còn lại chỉ bán được giá 50.000 đồng hoặc phải bỏ đi, chấp nhận mất trắng.
Vừa qua, báo điện tử Vietnamnet có đưa tin về việc kiểm toán nhà nước.
Phát hiện lãng phí trong việc mua sắm thiết bị khám chữa bệnh.
Và báo Giáo dục Việt Nam phản ánh tình trạng lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Đang diễn ra khá nhức nhối.
Về vấn đề này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu trước ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ về nội dung báo chí đã đưa tin.
Đồng thời, Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tiếp tục thực hiện.
Việc kiểm tra việc sử dụng quỹ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Xử lý nghiêm các hành vi lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm y tế.
Một thông tin y tế đáng chú ý khác, theo thông báo giám sát của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Lai Châu.
Từ đầu tháng 3 năm 2017 đến nay, các ổ dịch tiêu chảy do trực khuẩn lị đã xuất hiện.
Tại bốn bản thuộc xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ với số trường hợp mắc lên tới 56 người.
Trong đó có hai mẫu bệnh phẩm xét nghiệm đều có kết quả dương tính với trực khuẩn lị.
Hiện đã có một người tử vong.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Lai Châu xác định, nguyên nhân chính dẫn đến dịch bệnh lị trực khuẩn.
Là do tập quán sinh hoạt của đồng bào ở huyện Phong Thổ còn lạc hậu, việc ăn ở không đảm bảo vệ sinh.
Ban đầu số người mắc bệnh chỉ xuất hiện rải rác, sau đó bùng phát thành ổ dịch tại bốn bản.
Với trên 60 người phải đến cơ sở y tế khám sàng lọc và hơn 40 trường hợp nhiễm bệnh.